Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị nghiên cứu quán triệt phương án sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Tinh gọn mạnh theo nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị nhằm tiến hành rà soát, đánh giá toàn diện chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Để xác định những vấn đề còn bất cập, chưa hợp lý và có phương án điều chỉnh cho phù hợp.
Thực hiện kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về thực hiện nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh.
Nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Căn cứ chủ trương của Đảng, Nhà nước về tinh gọn bộ máy và thực tiễn triển khai tổ chức và hoạt động của công an các đơn vị địa phương.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tiến hành rà soát và xây dựng đề án.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị tinh, gọn, mạnh.
Phương án triển khai tổ chức bộ máy của các đơn vị thuộc cơ quan điều tra các cấp trong Công an Nhân dân.
Và bảo đảm nguồn bổ nhiệm điều tra viên.
Nhiều ý kiến tại hội nghị đã tập trung tham luận các vấn đề về hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ, kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Điều chỉnh phân công, phân cấp để tiếp tục hoàn thiện đề án, phương án và các nhiệm vụ giải pháp nhằm triển khai thực hiện hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là hội nghị rất quan trọng.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an chuẩn bị và tổ chức bài bản, kỹ lưỡng.
Thể hiện quyết tâm chính trị cao trong lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Là việc làm cụ thể thiết thực để toàn lực lượng công an nhân dân quán triệt thống nhất.
Để thực hiện tốt chủ trương nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, tham luận.
Để tiếp tục hoàn thiện đề án, phương án, trình Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định triển khai thực hiện.
Đồng thời, Bộ trưởng yêu cầu các đại biểu tiếp thu đầy đủ những nội dung được triển khai tại hội nghị.
Thống nhất cao về nhận thức và hành động, kịp thời cụ thể hóa, lãnh đạo chỉ đạo sâu sát, quyết liệt thực hiện có hiệu quả.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của từng đơn vị địa phương tinh gọn mạnh.
Theo đó, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định quá trình sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Bám sát mục tiêu, quan điểm, nguyên tắc của nghị quyết số 22 NQTVK ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Và nghị quyết số 12 nqtvk ngày 16 tháng 3 năm 2022 phải liên thông đồng bộ với các đề án thành phần được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Việc nghiên cứu sắp xếp tổ chức bộ máy phải thận trọng, khách quan, khoa học, phù hợp với yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức bộ máy bên trong sau khi sắp xếp phải đảm bảo tinh, gọn, mạnh.
Hiệu lực hiệu quả, đồng bộ xuyên suốt, tiết kiệm tối đa biên chế.
Đồng thời đảm bảo nguyên tắc một cơ quan đơn vị có thể thực hiện nhiều việc.
Một việc chỉ giao cho một cơ quan đơn vị chủ trì, chịu trách nhiệm chính.
Mô hình tổ chức bộ máy phải phù hợp với chức năng, nhiệm vụ của từng cơ quan, đơn vị địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp giám sát chuyên đề.
Về việc thực hiện nghị quyết số 99 2019 QH14 của Quốc hội.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy và chữa cháy.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi ba
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe đại diện các bộ gồm Bộ Quốc phòng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Trình bày các báo cáo về công tác triển khai, thực hiện các chính sách về phòng cháy và chữa cháy.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Các ý kiến bày tỏ đồng tình với các báo cáo, khẳng định công tác phòng cháy chữa cháy đã được chú trọng.
Quan tâm, hiệu quả công tác bảo đảm an toàn cháy nổ, phòng cháy chữa cháy đã được nâng lên rõ rệt.
Đồng thời nhấn mạnh, các báo cáo đã thẳng thắn chỉ ra một số bất cập, một số vấn đề còn tồn tại.
Trong đó, một số trang thiết bị đã sử dụng lâu dẫn đến tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cháy nổ.
Những cái máy biến áp nhỏ hoặc là thiết bị chúng ta cũ kỹ lạc hậu, tiêu thụ nhiều điện năng, tốn nhiều điện năng. Đó, thế thì.
Chúng ta vừa thực hiện được cái mục tiêu là tiết kiệm năng lượng, vừa thực hiện được mục tiêu lấy phòng là chính, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tôi rất mong là nếu mà có điều kiện thì những cái việc này phải được sớm khắc phục thì mới đáp ứng được yêu cầu phòng cháy chữa cháy. Đấy, những cái.
Chỉ tiêu, mục tiêu mà nghị quyết 99 đưa ra thì mới đáp ứng được. Chứ chúng ta mà không khắc phục được này thì chúng ta vẫn còn kêu mãi.
Bên cạnh đó, có ý kiến cũng cho rằng báo cáo của các cơ quan với đoàn giám sát cần bổ sung cụ thể hơn về một số kết quả.
Như việc tổ chức triển khai thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng về công tác phòng cháy chữa cháy.
Các cái báo cáo thì nên bổ sung những cái thông tin tương đối là cụ thể hơn.
Và đặc biệt là nếu mà có được cái sự so sánh trước và sau khi có cái 99 nghị quyết 99 ra.
Trong 3 năm vừa rồi chúng ta đã cố gắng nỗ lực rồi thế nào để chúng ta thấy được tức là cái hiệu lực của cái hoạt động giám sát tối cao nó đi vào cuộc sống.
Cũng tại phiên họp ngày hôm nay, các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số vấn đề.
Trong việc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy của một số bộ, cơ quan còn chưa thực sự hiệu quả.
Trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan đơn vị trong việc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Còn gọi là đề án số 04.
Để triển khai hiệu quả công tác tuyển sinh.
Bộ Công an đã thành lập ban chỉ đạo công tác đề thi.
Ban hành công khai đề thi tham khảo bài thi đánh giá trên phương tiện truyền thông đại chúng để thí sinh tham khảo ôn tập.
Đồng thời ra mắt hệ thống tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân.
Với website và điện thoại tư vấn tuyển sinh 1900 0145.
Tăng thêm kênh thông tin chính thống tuyên truyền về tuyển sinh công an nhân dân.
Hiện nay các học viện trường Đại học Công an Nhân dân đang tổ chức kiểm tra, rà soát thông tin.
Và hoàn thiện dữ liệu tuyển sinh trước ngày mười tháng 6.
Đến thời điểm này, số lượng thí sinh dự tuyển tăng mạnh so với năm ngoái.
Bộ vừa ban hành kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi.
Trọng tâm đề ra các phương án đảm bảo an toàn tất cả các khâu của công tác tổ chức kỳ thi.
Không để xảy ra mất an ninh trật tự, đảm bảo an toàn cháy nổ, an toàn giao thông.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục quán triệt phương châm đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân.
Gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trên cơ sở những thuận lợi của kỳ thi năm trước.
Các đơn vị thường trực tiếp tục hoàn thiện.
Sớm ban hành hệ thống các văn bản liên quan.
Chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện tổ chức kỳ thi tuyển sinh Công an Nhân dân năm hai nghìn hai mươi.
Đảm bảo an toàn, nghiêm túc, hiệu quả.
Bộ Công an xác định Công an Nhân dân tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Đây là khẳng định của đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo triển khai đề án Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Tại buổi làm việc với Văn phòng Thường trực Bộ Công an.
về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Diễn ra vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Văn phòng Thường trực Bộ Công an.
Về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Về kết quả triển khai đề án Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tổ công tác của Bộ Công an tại phái bộ Nam Sudan.
Cũng đã báo cáo về tình hình địa bàn và hoạt động của tổ trong 8 tháng qua.
Đề xuất một số nội dung cần thực hiện trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng những kết quả.
Thành tích của tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Tại phái bộ Nam Sudan nói riêng.
Của Văn phòng Thường trực Bộ Công an.
Về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nói chung.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả đề án.
và đẩy mạnh vai trò của Bộ Công an.
Tham gia vào các hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị.
Văn phòng Thường trực về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Và nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm vụ của tổ công tác liên ngành.
Về việc Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Làm tốt công tác tham mưu chiến lược.
Công tác quản lý nhà nước cho Bộ Công an trong lĩnh vực này.
Cùng với đó hoàn thiện hành lang pháp lý.
Về việc cử, rút, gia hạn, huấn luyện, đào tạo.
Chế độ chính sách đối với lực lượng Việt Nam.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nói chung.
Và lực lượng công an nói riêng.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Cùng các đại biểu đã cắt băng khánh thành trụ sở làm việc mới của Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Sáng ngày hôm nay tại thành phố.
Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị thường niên lần thứ 42.
Của Ủy ban ASEAN về quản lý thiên tai.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ.
Năm Việt Nam thực hiện nhiệm vụ chủ tịch.
Trong hợp tác ASEAN về quản lý thiên tai.
Diễn ra từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 16 tháng 6.
Với sự tham gia của hơn 60 đại biểu quốc tế.
Là lãnh đạo cán bộ các cơ quan phòng chống thiên tai.
Của 10 nước thành viên ASEAN.
Hội nghị tập trung thảo luận các nội dung.
Cập nhật tiến độ thực hiện chương trình công tác.
Hiệp định ASEAN về quản lý thảm họa.
và ứng phó khẩn cấp giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Rà soát các tiến độ xây dựng và triển khai.
Các văn kiện, cơ chế hoạt động.
Về hợp tác khu vực trong quản lý thiên tai.
Như chiến lược khu vực ASEAN.
Về khắc phục hậu quả thiên tai.
Sáng kiến của thanh niên ASEAN.
Vì một khu vực chống chịu thiên tai.
Chuẩn bị công tác diễn tập khu vực ASEAN.
Về ứng phó khẩn cấp thiên tai.
Năm 2023 tại Indonesia.
Trong thời gian qua.
Việt Nam đã và đang thể hiện là một thành viên tích cực.
Và có uy tín cao trong khối ASEAN.
Trong đó hợp tác ASEAN về quản lý thiên tai.
Là một nội dung hợp tác quan trọng của ASEAN.
Trong trụ cột cộng đồng văn hóa xã hội.
Việc đăng cai tổ chức diễn đàn lớn.
Về quản lý thiên tai trong khu vực ASEAN.
Là nghĩa vụ nhưng cũng là cơ hội.
Để Việt Nam chủ động dẫn dắt.
Góp phần nâng cao hiệu quả, vị thế.
Và thể hiện vai trò của Việt Nam.
Trong hợp tác ASEAN về quản lý thiên tai.
Nói riêng và trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Và quan hệ giữa ASEAN.
Và các đối tác nói chung.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Các lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Và đã bắt thêm 6 nghi phạm.
Nâng tổng số nghi phạm bị bắt giữ lên 45 người.
Trong vụ tấn công trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Trong số này.
Hai nghi phạm tự ra đầu thú trong đêm.
Ngày 12 tháng 6.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những người liên quan khác.
Còn đang bỏ trốn.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn xung quanh.
Cần bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở.
Và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên.
Đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông.
Cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải.
Để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Theo thông tin cung cấp.
Một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên.
Được xác định cư trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa phát văn bản kêu gọi.
Các đối tượng có liên quan trong vụ tấn công.
Vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Ra đầu thú để hưởng khoan hồng.
Các gia đình có con em, người thân vi phạm pháp luật.
Hãy tích cực vận động, động viên họ ra đầu thú.
Và thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng.
Kêu gọi đồng bào nhân dân trên địa bàn huyện.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin chính xác.
Giúp lực lượng chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh.
Đối với trường hợp tiếp tục lẩn trốn, phạm tội mới.
Khi bắt được sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Công an huyện sẽ bảo mật thông tin.
Bảo vệ thân nhân gia đình người đầu thú.
Người cung cấp thông tin.
Địa chỉ liên hệ đầu thú.
Công an huyện Crong Búc tỉnh Đắk Lắc.
Địa chỉ thôn Nam Tân, xã Chư Cơ Bô.
huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
số điện thoại hai trăm sáu mươi hai ba trăm năm mươi năm nghìn chín trăm tám mươi chín
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Cấp ủy chính quyền địa phương và công an tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Chư Quynh vào ngày hôm nay.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công.
Cho thân nhân 4 đồng chí công an hai xã.
Ea Cơ Tu và Ea Tiêu.
Và hai cán bộ xã đã hy sinh trong vụ tấn công.
Gây mất an ninh trật tự.
Tại Ủy ban nhân dân xã.
Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Tại buổi lễ.
Sau khi công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận liệt sĩ cho 6 đồng chí công an và cán bộ xã.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Và các đồng chí lãnh đạo.
Đã trao bằng Tổ quốc.

Thân nhân gia đình của 6 đồng chí.
Các đồng chí đại diện cấp ủy chính quyền địa phương.
Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Chư Quynh.
Và nhân dân đến dự lễ.
Đã thắp những nén tâm nhang kính viếng các liệt sĩ.
Bày tỏ sự tiếc thương vô hạn.
Chia buồn sâu sắc nhất.
Với những đau thương mất mát.
Của thân nhân gia đình các đồng chí.
Trong điếu văn truy điệu.
Tại buổi lễ.
Cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắc.
Và công an huyện Chư Quynh.
Đã ghi nhận đánh giá rất cao.
Quá trình công tác cống hiến.
Và sự hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Của sáu đồng chí.
Đây không chỉ là nỗi đau thương.
Của gia đình các liệt sĩ.
Mà còn là mất mát.
Của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong buổi tiễn đưa các anh.
Về nơi an nghỉ cuối cùng.
Biến đau thương thành hành động.
Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk.
Nguyện tiếp tục.
Thi đua, học tập, công tác, chiến đấu.
Lập nhiều thành tích chiến công xuất sắc hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong ngày hôm nay.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Đối với đại úy Hà Tuấn Anh.
Thiếu tá Trần Quốc Thắng.
Cán bộ công an xã Ea Tiêu.
huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Và đại úy Nguyễn Đăng Nhân.
Cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
huyện chư quynh tỉnh đắk lắc.
Những cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm hy sinh.
Khi thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Cho Thượng úy Đoàn Đình Bốp.
Phó trưởng công an xã Ea Cơ Tu.
Và đại úy Lê Kiên Cường.
Cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Vì đã có hành động dũng cảm.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào ngày hôm nay thì Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Cho biết sức khỏe của hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Bị thương trong vụ một nhóm đối tượng.
Dùng súng tấn công vào trụ sở Ủy ban.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tạm ổn và đang hồi phục.
Hai cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Bị thương là đại úy Lê Kiên Cường.
Và Thượng úy Đàm Đình Bốp.
Ngày thứ ba sau khi được phẫu thuật.
Sức khỏe của cả hai đã hồi phục.
Diễn biến tốt và hoàn toàn tỉnh táo.
Có thể đi lại được.
Trước đó, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trần Lưu Quang, đoàn công tác của Bộ Công an.
Cùng các cơ quan đoàn thể của tỉnh Đắk Lắk.
Đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ.
Hai cán bộ công an xã bị thương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã ký quyết định hỗ trợ 50 triệu đồng.
Cho mỗi cán bộ công an bị thương.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Đảng, Nhà nước ta đã ban hành nhiều chính sách.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và người dân tộc thiểu số.
Cùng với sự vào cuộc của các cấp, các ngành, các địa phương.
Và sự nỗ lực cố gắng vươn lên.
Của đồng bào các dân tộc.
Kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã có bước phát triển rõ rệt.
Đem lại cuộc sống ấm no, an ninh trật tự được giữ vững.
Khối đại đoàn kết các dân tộc được củng cố và tăng cường.
Đắc Trăm là xã vùng núi.
Cách trung tâm huyện Đắc Tô.
Tỉnh Con Tum 16 km.
Với 7 thôn.
Trong đó đa phần là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm trên 95.
Gồm các dân tộc anh em cùng sinh sống.
Như dân tộc Kinh, Ba Na Rơ Ngao.
Cơ Ho, Giao, Ede.
Gia Rai, Dẻ Triên.
Hờ Rê, Khmer.
Những năm qua, với sự quan tâm của Đảng.
Và nhà nước, hệ thống điện, đường.
Trường trạm, mương tưới tiêu.
Được xây dựng và hoàn thiện.
Đời sống vật chất và tinh thần của bà con.
Đã nâng lên một tầm cao mới.
Cấp ủy, chính quyền xã.
Các tổ chức trong hệ thống chính trị xã.
Đã tập trung tuyên truyền.
Vận động, hướng dẫn.
Đôn đốc người dân lao động.
phát triển kinh doanh xã hội trên đại bản
Nâng cao đời thu nhập, nâng cao đời sống.
Của người dân, bộ mặt nông thôn.
Thì ngày càng khang trang hơn.
Thông qua đó tiếp tục củng cố.
Phát triển và nâng cao.
Cái sự tin tưởng của.
Các tầng lớp nhân dân trên địa bàn xã.
Vào cái sự lãnh đạo.
Và nhà nước.
Các chính sách về vấn đề dân tộc của Đảng.
Và nhà nước được triển khai đồng bộ rộng khắp.
Và đem lại hiệu quả thiết thực trên địa bàn xã.
Trong đó xã quan tâm chuyển dịch cơ cấu.
Sản xuất cây trồng vật nuôi.
Phù hợp với điều kiện khí hậu thổ nhưỡng của địa phương.
Đẩy mạnh công tác giáo dục đào tạo.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tạo điều kiện cho con em đồng bào các dân tộc.
Trong độ tuổi đều đến trường.
Hạn chế đến mức thấp nhất học sinh bỏ học.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống văn hóa, bài trừ mê tín dị đoan.
Và những hủ tục lạc hậu.
Nhân rộng phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tôn trọng và đảm bảo nhu cầu sinh hoạt.
Tín ngưỡng tôn giáo dân tộc.
Theo quy định của pháp luật.
Ngoài cái việc tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Công an xã cũng chủ động.
Phối hợp với mặt trận.
Các ngành đoàn thể của xã.
Tăng cường công tác.
Tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cho các tầng lớp nhân dân.
Trên địa bàn.
Nắm bắt các quy định của pháp luật.
Để nghiêm chỉnh chấp hành.
Hạn chế cái mức thấp nhất.
Cái việc vi phạm pháp luật.
Những cuộc gặp gỡ thân thuộc như thế này.
Từ nhiều năm qua.
Đã làm cho người dân nơi đây càng biết ơn Đảng.
Biết ơn chính quyền và công an xã.
Nhờ có đảng mà họ có cuộc sống tốt hơn.
Bình yên hơn.
Đây là động lực để cán bộ chiến sĩ công an xã Đắc Trăm.
Vượt qua những khó khăn, hàng ngày cần mẫn.
Tận tụy không kể ngày đêm.
Yêu thương mảnh đất con người nơi này.
Như chính những người con của buôn làng.
Công an cũng hay xuống dưới thôn á.
Tuyên truyền họ.
Để họ biết.
Phải có ai có súng tự chế.
Thì phải nộp cho công an.
công an chính quyền đảm nhận công an xã
Đã chủ động tham mưu cho cấp ủy.
Lãnh đạo chỉ đạo.
Tham mưu cho chính quyền.
Chỉ đạo triển khai tổ chức thực hiện.
Và đảm bảo kết quả, góp phần.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Góp phần vào thực hiện cái nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn cái bình yên.
Nâng cao cái đời sống.
Của người dân trên địa bàn.
Nhờ có sự đoàn kết của đồng bào.
Và sự đồng hành của lực lượng công an.
Nhân dân xã Đắc Trăm.
Để có cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
An ninh trực tự được đảm bảo.
Nhưng vẫn giữ gìn nét văn hóa đặc sắc.
Không để những tôn giáo trái phép xâm nhập.
Cùng nhau phát triển kinh tế.
Từ đó khẳng định chủ trương xây dựng công an xã.
Thị trấn chính quy là vô cùng đúng đắn.
Có ý nghĩa chiến lược lâu dài.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa bàn cơ sở.
Ngày càng nhận được sự đồng tình ủng hộ rất cao của nhân dân.